Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội vừa triệt xóa ổ nhóm đối tượng chơi bời lêu lỏng gây ra nhiều vụ cướp tài sản vào lúc rạng sáng tại hai địa bàn là huyện Hoài Đức và Quốc Oai với tính chất manh động và táo tợn.
Bên cạnh đó cũng đã thu giữ toàn bộ hung khí gồm tuyếp sắt gắn dao nhọn và dao bầu cùng hai xe máy là phương tiện di chuyển.
Và phóng viên antv đã có phản ánh ngay sau đây.
Năm đối tượng trong ổ nhóm này gồm Lương Tài Thực sinh năm 2006, trú tại xã Thạch Thán, huyện Quốc Oai, Đinh Doãn Phúc sinh năm 2004, Phạm Tuấn Anh sinh năm 2007, Nguyễn Bá Thành sinh năm 2006, cùng trú tại xã Kim Trung, huyện Hoài Đức và Cao Quang Tùng sinh năm 2006, trú tại Trạm Trôi, huyện Hoài Đức.
Sự bốc đồng của tuổi trẻ cùng với việc thiếu hiểu biết về pháp luật, các đối tượng đã rủ nhau đi cướp tài sản.

Bọn cháu đi chơi với nhau bình thường, xong rồi cháu mới kiểu trêu trêu các bạn ấy thôi là hay là đi cướp đi, xong rồi các bạn thì cũng đồng ý, thế là bọn cháu về nhà lấy phóng lợn đi cướp ạ.
Lúc đầu bọn cháu đi, bọn cháu cũng không có kế hoạch gì, kiểu cứ đi ra đoạn đê là vắng vắng, gặp người nào cướp được thì cướp thôi ạ.
Bọn cháu chỉ lấy tiền thôi, còn cùng lắm là điện thoại thôi, còn không cướp cái gì khác.
Theo báo cáo điều tra, liên tiếp trong các ngày 12, 13 tháng 7, trên địa bàn hai huyện Quốc Oai và Hoài Đức, Hà Nội.
Xảy ra các vụ cướp tài sản với tính chất manh động.
Các đối tượng điều khiển hai xe máy mang theo hung khí là tuyếp sắt gắn dao nhọn, dao bầu, chặn người đi bán hàng lúc rạng sáng để đe dọa cướp tài sản.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Phòng Cảnh sát Hình sự đã phối hợp với 8 đơn vị địa bàn giáp danh triển khai lực lượng, tổ chức điều tra truy bắt nhóm đối tượng.
Đấu tranh khai thác, cơ quan công an làm rõ ổ nhóm này đã gây ra 9 vụ cướp tài sản trên địa bàn hai huyện Quốc Oai, Hoài Đức với cùng thủ đoạn.
Quá trình bắt giữ và đấu tranh khai thác với các đối tượng này thì chúng tôi cũng đã làm rõ.
Đây là các cái thanh thiếu niên đều chưa đủ 18 tuổi và thường bỏ nhà tụ tập thành các cái nhóm sống bầy đàn trong nhà nghỉ.
Hoặc là tụ tập ở các cái quán game internet.
Vào ban đêm, chơi bời lêu lổng, khi không có tiền thì rủ nhau đi cướp tài sản.
Vì vậy là tôi cũng đề nghị là chính quyền địa phương, đặc biệt là những cái nơi mà có các cái quán game hoạt động.
Thì phải thường xuyên kiểm tra, nhắc nhở, giám sát, không được hoạt động quá giờ.
Đối với những cái trường hợp nào mà cố tình vi phạm hoặc là đã nhắc nhở nhiều lần thì cần thiết phải thu hồi giấy phép.
Hiện lực lượng công an đã thu giữ toàn bộ tăng vật liên quan, đồng thời tiếp tục mở rộng điều tra, xử lý nhóm đối tượng.